Vâng thưa quý vị, ở khu vực Bắc Bộ được dự báo là có mưa to và đặc biệt là ở vùng núi, mưa to sẽ kèm theo lũ quét sạt lở đất thì rất dễ có thể xảy ra.
Người dân ở các vùng có nguy cơ cao như là ở Lào Cai, Điện Biên, Hà Giang cần chủ động quan sát đến các dấu hiệu nguy hiểm để kịp thời di rời như là xuất hiện vết nứt ở tường nhà, ở sườn đồi, cây cối thì nghiêng ngả hay là nước sông suối thì đổi màu đục.
Và trong ngày thì thời tiết vẫn dịu mát, mức nhiệt từ 23 tới 25 độ C.
Vâng, còn về phía Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ thì đều chung với hình thái thời tiết là giảm mưa, nắng nóng trong ngày thì kéo dài nhiều hơn.
Quý vị cần phải lưu ý mang theo các vật dụng che chắn cần thiết.
Và nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước sẽ được chúng tôi cập nhật ở phần sau của chương trình.
Còn bây giờ sẽ là nội dung chi tiết.